Kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là bản tin 113 online với những tin tức cập nhật về an ninh trật tự.
Sử dụng hung khí đánh nhau khiến một người thiệt mạng, 14 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định bắt khẩn cấp về hành vi giết người và gây rối trật tự công cộng.
Trong số 14 đối tượng bị bắt giữ trong vụ hỗn chiến thì Trần Thanh Hậu là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Do có mâu thuẫn cá nhân, Hậu đã rủ thêm nhiều đối tượng khác chuẩn bị hung khí và vỏ chai bia.
Hẹn nhau với nhóm của Phạm Trần Đức Duy để giải quyết mâu thuẫn. Hậu quả khiến một thanh niên trong nhóm của Duy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây làm giả con dấu tài liệu quy mô lớn.
Do Trần Tiến Thành và đồng bọn thực hiện, bắt giữ toàn bộ số đối tượng trong đường dây.
Thu giữ một số lượng lớn giấy tờ giả các loại, máy móc, dụng cụ phục vụ cho việc sản xuất, in ấn giấy tờ giả.
Thủ đoạn của nhóm này là giao trên mạng xã hội nhận làm các loại văn bằng chứng chỉ, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Giấy đăng kiểm, sổ tiết kiệm ngân hàng.
Khách có nhu cầu, nhóm sẽ liên hệ qua các ứng dụng Zalo, Telegram để giao dịch nhận chuyển tiền qua ngân hàng và lấy thông tin.
Sau thời gian dài theo dõi, cuối tháng 5, cảnh sát mai phục tại trung cư trên đường Đỗ Xuân Hợp, phường Phước Long B.
Thành phố Thủ Đức khống chế hai nghi can đang ôm thùng giấy tờ giả.
Cùng lúc này, tổ trinh sát ập vào căn hộ bên trên bắt Trần Tiến Thành.
Thông qua 10 người môi giới, mỗi ngày anh em của Thành sản xuất khoảng 20 loại giấy tờ giao cho các đại lý.
Tính đến nay, hai người này thừa nhận đã làm hàng nghìn bằng cấp, sổ tem kiểm định giả, thu lợi tiền tỷ.
Từ lời khai của người này, cảnh sát bắt thêm Đạt và 8 người môi giới khác.
Liên tiếp trong 2 ngày, Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An phá thành công hai chuyên án.
Bắt 7 vụ 10 đối tượng về các hành vi mua bán vận chuyển, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Điển hình là vào ngày 7 tháng 6, Công an thị xã Thái Hòa chủ trì phối hợp với đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nghệ An phá thành công chuyên án.
Triệt xóa đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ huyện Quế Phong về thị xã Thái Hòa.
Bắt giữ đối tượng Thò Bá Cha, trú tại huyện Quế Phong, thu giữ 2.000 viên ma túy tổng hợp và một số lượng ma túy đá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội vận chuyển trái phép chân ma túy.
Với hai đối tượng là Hứa Văn Bắc, chú tại Con Tum và Trần Văn Thọ, chú tại Tuyên Quang.
Bắc và Thọ bị tổ công tác phòng cảnh sát giao thông phát hiện điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy và ném lại một túi ni lông chứa hai gói màu trắng nghi là ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng truy bắt được các đối tượng.
Qua giám định xác định hai gói chất rắn màu trắng là methamphetamine với tổng trọng lượng là 2 kg.
Chỉ bán số lô đề cho người quen, còn những người mới chơi thì phải được người quen giới thiệu.
Đồng thời sử dụng tin qua mạng xã hội Zalo, Telegram hay Facebook, đối chiếu thắng thua trong ngày, xong thì xóa ngay.
Đây là thủ đoạn của ba đối tượng tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Khám xét khẩn cấp nhà của ba đối tượng Đặng Thị Phương, Nguyễn Thị Tươi và Vũ Thị Thúy.
Ban chuyên án tạm giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động đánh bạc, đồng thời thu được 5 gói thuốc phiện và 3 túi mật động vật.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu ba đối tượng khai nhận đã thực hiện hành vi đánh bạc dưới hình thức bán số lô số đề trong một thời gian dài.
Số tiền giao dịch liên quan đến hành vi đánh bạc là hơn 9 tỷ đồng.
Như tin đã đưa, ngày hôm nay hơn 110.000 thí sinh tại thủ đô Hà Nội đã chính thức bước vào kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 các trường công lập.
Sáng nay các em bắt đầu môn thi đầu tiên, môn ngữ văn. Vấn đề an ninh an toàn đã được quán triệt và đặt lên hàng đầu.
Tại hơn 200 điểm thi, hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ công an được bố trí chia làm hai vòng gồm vòng trong và vòng ngoài để đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho kỳ thi này.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm.
Hơn 6 giờ sáng, nhiều phụ huynh, học sinh đã có mặt. Cùng với đó là lực lượng công an để đảm bảo an ninh trật tự, hướng dẫn, phân luồng giao thông, tránh sự cố xảy ra.
Các đồng chí công an của địa bàn và tất cả các anh chị tình nguyện viên cũng đã có mặt rất là sớm để phân luồng, để chỉ dẫn các phụ huynh để xe để và hướng dẫn cho các em vào trong trường rất là tốt.
Mình cũng đã thấy là các đồng chí công an cũng đã làm rất là tốt.
Phần việc là phân luồng và cũng nhắc nhở phụ huynh để để xe vào đúng nơi quy định, cũng như là vẫn giữ để cho con đường Võ Quý Huân vẫn thông suốt về mặt giao thông.
Là một trong những địa phương có số thí sinh dự thi đông nhất cả nước, thành phố Hà Nội đã chuẩn bị kỹ lưỡng về mọi mặt, tổ chức kỳ thi đảm bảo nghiêm túc, trung thực và tạo điều kiện tốt nhất cho thí sinh.
Trong đó, công an thành phố đã phân công lực lượng bảo vệ các khâu như ra đề, in sao đề thi, áp tải vận chuyển đề thi.
Bài thi, coi thi, chấm phách, chấm thi, đồng thời đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy trong và ngoài khu vực thi.
Thi vào của trường Minh Khai là điểm phức tạp về an toàn giao thông, do ở đây chỉ có một tuyến đường đi vào, tuyến đường thì lòng đường nhỏ, hẹp và vỉa hè thì nhỏ.
Nên để đảm bảo về công tác phân luồng cũng như để đảm bảo về trật tự an toàn giao thông thuận lợi nhất cho các thí sinh đến thi thì công an phường.
Đã bố trí ở hai điểm chốt cách cổng trường 50 m và bố trí điểm cho phụ huynh học sinh gửi xe tại trung tâm văn hóa của quận để không ảnh hưởng đến cái quá trình lưu thông của các cháu.
Tại vòng trong, Công an thành phố Hà Nội bố trí thêm mỗi điểm thi 2 đến 3 cán bộ chiến sĩ.
Bên cạnh đó, cắt cử thêm lực lượng trực tại các đoạn tường bao quanh các điểm thi có tiếp giáp nhà dân.
Với tính chất cạnh tranh khốc liệt của kỳ thi, có tới hơn 110.000 thí sinh đăng ký dự thi, nhưng chỉ tiêu vào các trường công lập của Hà Nội chỉ là hơn 72.000 học sinh.
Việc tổ chức kỳ thi diễn ra an ninh, an toàn và công bằng, khách quan, đảm bảo chất lượng đầu vào cấp trung học phổ thông là mục tiêu trọng tâm của ngành giáo dục và đào tạo thủ đô.
Tin phóng viên vừa truyền về cách đây ít phút, ba người đã tử vong trong một vụ cháy nhà tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vào rạng sáng ngày hôm nay.
Cụ thể vào lúc 0 giờ 32 phút nhận được tin báo cháy tại căn nhà số 53/6 đường Nguyễn Thiện Thuật, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều 3 xe chữa cháy, một xe cứu nạn cứu hộ, một xe chỉ huy cùng 30 cán bộ chiến sĩ khẩn trương tới hiện trường.
Tại hiện trường, đám cháy bắt đầu lan ra các nhà bên cạnh. Trong căn nhà có 11 người đang mắc kẹt, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phối hợp cùng người dân nhanh chóng giải cứu 6 người, trong đó có một số trẻ nhỏ.
Hai người khác tự thoát được qua mái nhà. Đến khoảng hơn 1 giờ sáng, đám cháy cơ bản được khống chế. Lực lượng chức năng phát hiện thi thể hai cháu nhỏ và một cụ ông khoảng 70 tuổi.
Ở khu vực tầng trệt của căn nhà, nhiều vật dụng đã bị cháy rụi. Đây là căn nhà vừa để ở vừa kết hợp kinh doanh tạp hóa. Lực lượng công an đã tiến hành phong tỏa hiện trường và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc vừa đưa ra khuyến cáo về việc xuất hiện nhiều website giả mạo thông tin lịch ngừng giảm cung cấp điện tại các tỉnh thành phố phía Bắc có địa chỉ tại lichcupdien.org và lichcatdien.com.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc khẳng định các website có địa chỉ như trên không phải là của đơn vị.
Và cũng không phải là của bất cứ đơn vị thành viên nào của Tập đoàn Điện lực Việt Nam. Hiện đơn vị này chỉ sở hữu website tại địa chỉ npc.com.vn và khách hàng có thể tra cứu lịch ngừng giảm cung cấp điện tại website Trung tâm chăm sóc khách hàng có địa chỉ cskh.npc.com.vn hoặc liên hệ tổng đài Trung tâm chăm sóc khách hàng 1900 6769 để được hỗ trợ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại